Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiến hành các thủ tục điều tra.
Xác minh làm rõ hành vi khai thác trái phép hải sâm là loài thủy sản thuộc nhóm 1.
Nằm trong danh mục loài thủy sản nguy cấp quý hiếm.
Trước đó, tại cảng cá Cát Lở, tổ công tác thực hiện nhiệm vụ tuần tra, kiểm tra, kiểm soát.
Đối với các tàu cá xuất nhập bến đã phát hiện phương tiện tàu cá KG 90778 TS.
Do anh Trần Hoài Tâm, sinh năm 1986, trú tại tỉnh Kiên Giang làm thuyền trưởng.
Đang bốc 40 bao, khoảng 1,2 tấn hải sâm.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Tâm không xuất trình được giấy phép khai thác thủy sản.
Và không xuất trình được văn bằng hoặc là chứng chỉ thuyền trưởng theo quy định.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tiếp tục điều tra, xác minh và làm rõ vụ việc.